Diễn biến mới nhất liên quan đến vụ Việt Á, vào sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của Dương Bá Thanh Dân, trưởng khoa dược trang thiết bị y tế.
Và Nguyễn Đăng Đức, tổ trưởng tổ tư vấn đấu thầu thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Thuận.
Gọi tắt là CDC Ninh Thuận, để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây thiệt hại gần 9 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Từ năm 2020 đến năm 2021, Dân và Đức đã liên hệ với công ty cổ phần Việt Á.
Lấy ba báo giá cho mỗi gói thầu để lập hồ sơ chỉ định đấu thầu.
Đối với 5 gói thầu mua sinh phẩm, bộ xét nghiệm covid mười chín.
Việc đấu thầu không tuân thủ quy định của pháp luật vì đã thông đồng với công ty Việt Á.
Lấy ba báo giá do công ty Việt Á đưa ra, trong đó báo giá của công ty Việt Á ở mức thấp nhất.
Các báo giá còn lại là các công ty con của công ty Việt Á.
Gây thiệt hại gần 9 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Với Dương Bá Thanh Dân và Nguyễn Văn Đức để tiếp tục điều tra.
Một vụ án cũng đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Thêm một trung tâm đăng kiểm tại Hà Nội bị phát hiện sai phạm, đó là 29 13D.
Hiện giám đốc trung tâm này cùng với 5 cá nhân khác đã bị công an huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội tạm giữ để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cụ thể, cơ quan công an đã bắt giữ ông Đoàn Văn Hiếu, giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới 2913D để làm rõ hành vi nhận hối lộ.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng bắt giữ ông Phạm Văn Tài, phó giám đốc trung tâm này.
Cùng với 4 đăng kiểm viên là Hoàng Trung Khải, Nguyễn Thành Đạt, Trần Thành Đạt và Ngô Hoàng Anh.
Hiện công an huyện Đông Anh đang tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ vụ việc để xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Đinh Công Nhật.
Với cơ quan điều tra, Đinh Công Nhật khai báo quanh co gây nhiều khó khăn cho công tác điều tra. Song với sự phối hợp chặt chẽ của cơ quan tố tụng và sự giúp đỡ của nhân dân, vụ việc đã được làm sáng tỏ. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt đối tượng 20 năm tù giam. Mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí trái phép, Phạm Văn Tâm.
Trú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Vào sáng ngày 9 tháng 3, tổ công tác của công an thành phố Hải Dương đã bắt quả tang Lê Văn Thượng.
Đang cất giấu trái phép chất ma túy để bán kiếm lời.
Đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của Phạm Văn Tâm.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tâm, công an thành phố Hải Dương đã thu giữ gần 100 viên nén và 3 túi chứa các hạt tinh thể màu trắng.
Mà Tâm khai đều là ma túy tổng hợp, mua về để bán kiếm lời.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ thêm hai khẩu súng dạng súng săn chưa bị cưa nòng và 4 viên đạn.
Cùng với nhiều dụng cụ như là cân tiểu ly, túi ni lông dùng để chia nhỏ ma túy.
Cưỡng đoạt tài sản của chủ cơ sở kinh doanh game Trần Minh Vẹn trú tại thành phố Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau khởi tố.
Vào đầu tháng 11 năm 2022, do không có tiền tiêu xài nên Vẹn đã nhiều lần điện thoại cho vợ chồng chủ tiệm game.
Châu Nhật Phát đe dọa không cho tiệm game hoạt động và yêu cầu đưa tiền bảo kê.
Khi chủ tiệm game không đồng ý, Vẹn nhiều lần đến tiệm game và đe dọa nhân viên.
Nhiều lần bị đe dọa dùng vũ lực, trong gần 2 tháng, vợ chồng chủ tiệm game đã đưa cho đối tượng 7,5 triệu đồng.
Công an thành phố Cà Mau đã thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Minh Vẹn trong thời gian 3 tháng để điều tra.
Công tác đấu tranh phòng chống ma túy năm 2022 của lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những kết quả quan trọng.
Hoàn thành đa số chỉ tiêu, nhiệm vụ, công tác trọng tâm đã đề ra.
Những đường dây ma túy lớn được công an tp Hcm đấu tranh triệt phá.
Cuối năm 2023.
Công an tp hcm tiếp tục triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 36 kg ma túy các loại, hai xe ô tô, bốn khẩu súng, 43 viên đạn các loại.
Cùng nhiều tăng vật liên quan và khởi tố bắt giam 12 đối tượng về tội mua bán vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngoài chuyên án trên, trong năm 2022, Công an tp Hcm cũng triệt phá đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Campuchia về tp hcm, thu giữ hơn 100 kg ma túy các loại.
Và nhiều đường dây ma túy khác được công an các quận huyện, các phòng nghiệp vụ phối hợp đấu tranh bóc dỡ triệt để.
Với sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an đã từng bước ngăn chặn kiềm chế tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy.
Tạo hiệu ứng tuyên truyền vận động người dân, nhất là thanh thiếu niên nâng cao hiểu biết, không hoạt động phạm tội.
Hoặc vi phạm pháp luật về ma túy, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tp hcm.
Liên quan công tác quản lý hồ sơ về các dự án giao thông cầu đường sau sự cố đứt cáp dự ứng lực cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh.
Quận Bình Thạnh hồi tháng 9 năm 2022, Ban Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã kiến nghị thành phố cần phải xây dựng một số hệ thống hóa dữ liệu chung.
Là để phục vụ cho các đơn vị khi triển khai dự án hoặc ngầm hóa thuận lợi, không gặp khó khăn.
Theo phòng quản lý khai thác hạ tầng giao thông đường bộ, Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Chưa tính số cây cầu ở các quận huyện. Nhiều dự án thiết kế cũ nên việc tìm lại hồ sơ hoàn công khá khó khăn.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đang tính toán làm việc với nhiều đơn vị liên quan để cập nhật vào hồ sơ.
Đưa vào cơ sở dữ liệu chung về các dự án giao thông có thể quản lý trên mạng.
Theo ban giao thông, việc xây dựng số hóa dữ liệu chung là để phục vụ cho các đơn vị khi triển khai dự án.
Hoặc ngầm hóa thuận lợi, không gặp khó khăn.
Bên cạnh đó, các đơn vị quản lý, chính quyền địa phương cần thực hiện công tác duy tu bảo dưỡng định kỳ.
Trước thực trạng nhiều phụ huynh bị lừa chuyển khoản hàng chục cho đến hàng trăm triệu đồng.
Khi nhận thông tin con mình phải nhập viện cấp cứu.
Công an tp hcm đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương, các phòng nghiệp vụ khẩn trương điều tra làm rõ.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng yêu cầu các trường phải tăng cường kết nối.
Trao đổi với phụ huynh.
Để đề phòng ngăn chặn những hành vi lừa đảo này.
Hiện nay, nhiều phụ huynh lo lắng về các vụ lừa đảo thông tin học sinh bị tai nạn.
Đã nhập viện cấp cứu, yêu cầu phụ huynh chuyển khoản.
Các trường học trên địa bàn tp hcm đã chủ động kết nối, chia sẻ, tuyên truyền cho phụ huynh.
Thông qua ban đại diện cha mẹ học sinh của các khối lớp là kênh thông tin để truyền tải hướng dẫn.
Cũng như đưa ra những cảnh báo đến với các phụ huynh khác.
Khi mà nói là con đang bệnh nằm ở bệnh viện Chợ Rẫy thì rất là lo.
Nên người ta sẽ xử lý thông tin sẽ không kịp, là người ta sẽ hoang mang.
Và sẽ chuyển tiền theo cái ý đồ của tội phạm.
Trước mắt là mình phải cần phải bình tĩnh để xử lý cái thông tin đó.
Là phải liên hệ với là cô chủ nhiệm và nhà trường để xác thực thông tin có đúng hay không.
Rồi mình mới tiến hành là các bước tiếp theo là mình phải vào bệnh viện với con rồi này kia các kiểu.
Thì khi mà mình nhận được tin từ nhà trường thì mình sẽ chia sẻ thông tin lên nhóm phụ huynh riêng của lớp.
Và từ của trường, xong từ trường sẽ chuyển về các lớp.
Và từ đó thì mình sẽ cho phụ huynh là đề cao cảnh giác lên với những cái trường hợp mà đã những cái trường hợp mà lừa đảo mà đưa để ra như vậy.
Việc duy trì liên lạc tương tác với phụ huynh và nhà trường thì giáo viên chủ nhiệm của từng lớp đóng vai trò quan trọng.
Ngay từ đầu năm học, giáo viên chủ nhiệm mỗi lớp đều cung cấp số điện thoại và các phương tiện liên lạc khác của mình đến từng phụ huynh.
Vì vậy, nếu xảy ra sự cố liên quan đến sức khỏe các em.
Giáo viên chủ nhiệm lớp và ban giám hiệu đều quan tâm lo lắng.
Những người có trách nhiệm tại trường sẽ liên hệ với các bậc phụ huynh khi cần thiết.
Trường hợp có việc quan trọng cũng không bao giờ yêu cầu phụ huynh phải chuyển khoản nộp tiền gấp.
Trong trường hợp phụ huynh muốn xác minh thông tin nào liên quan đến con mình.
Thì giáo viên chủ nhiệm có thể hỗ trợ thông tin chính thống để phụ huynh tránh sập bẫy.
Thì mình thấy là thông tin trên báo đài đã có trường hợp bị lừa đảo như thế.
Thì lập tức các ban ngành đã vào cuộc liền.
Mình nhận được những cái chỉ đạo rất là sát sao từ Sở Giáo dục nè.
Rồi rất là tỉ mỉ, rất là cụ thể.
Đó là cái kênh thông tin chính thống để mình có thể chuyển tải đến phụ huynh.
Một cách nhanh chóng, chính xác mà phải nói là có thể hỗ trợ được cho phụ huynh.
Trong cái việc phụ huynh cũng có thể phân loại, phân nguồn được.
Cái thông tin nào là chính thống, thông tin nào là không chính thống.
Công an tp hcm cho biết các đối tượng chia vai nhau để cùng lừa các phụ huynh trong mỗi vụ việc.
Có người mạo danh giáo viên, người đóng vai bác sĩ.
Và những người liên quan khác.
Do đó, Công an tp Hcm đã phối hợp với các cơ quan báo chí, đài phát thanh truyền hình.
Để tuyên truyền về các thủ đoạn lừa đảo.
Công an thành phố cũng yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo thành phố hướng dẫn phụ huynh.
Cẩn trọng và chọn lọc khi tiếp nhận xử lý thông tin.
Đối với tội phạm lừa đảo qua mạng máy tính thì hiện nay thì hoạt động rất là tinh vi.
Theo công an phố thống kê thì đối tượng hoạt động có trên 20 loại thủ đoạn khác nhau.
Và công an thành phố.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an thành phố.
Đã thành lập một cái trang thông tin trên Facebook.
Tại địa chỉ là Facebook @anm.catphcm.
Và tên là Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an Thành phố Hồ Chí Minh. Thì.
Trong đó thì lực lượng điều tra phòng chống tội phạm công nghệ cao của công an phố.
Đã thông tin rất là nhiều các cái thủ đoạn.
Của đối tượng.
Khi có cái phản ánh người dân.
Chúng tôi cập nhật lên đây để chia sẻ cho người dân.
Mong mọi người quan tâm đến cái trang này.
Có thể vào đây để tham khảo.
Để biết được các thủ đoạn của đối tượng.
Thật sự ra khi phụ huynh ở trong trường.
Nó thành lập những cái nhóm.
Zalo, cái nhóm Viber.
Để chúng ta thông tin với nhau.
Ngoài những cái kênh mà.
Cái thông tin chung của nhà trường lại có.
Những xuất hiện những cái kênh, những cái group.
Và chính vì vậy và những cái thông tin của học sinh.
Chúng ta hay đăng lên trên.
Xã hội thì dẫn đến một số cái.
Vụ việc và lộ lọt thông tin.
Thì cái này cũng xin là.
Chúng ta phải cẩn trọng.
Và ngay cả ngành giáo dục chúng tôi đã có.
Trong cái quá trình quản lý.
Thì ở mỗi một cái lớp.
Là có giáo viên chủ nhiệm.
Và nhà trường cũng có cái kênh để.
Thông tin truyền thông với ban giám hiệu.
Hội Cha mẹ học sinh thì.
Thứ nhất là phụ huynh khi nhận được.
Thông tin thì nên liên lạc trực tiếp lại.
Để phản hồi cái kênh này.
Và thực tế thì sau khi.
Có những trường hợp thì phụ huynh.
Sau khi chuyển xong hai lần mới sực nhớ.
Tới giáo viên chủ nhiệm thì gọi lại.
Thì con đang học ở trường.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng khuyến cáo.
Hình thức lừa đảo này đánh vào tâm lý lo lắng.
Của phụ huynh học sinh với sức khỏe của con mình.
Vì vậy phụ huynh cần hết sức bình tĩnh.
Điện thoại xác minh lại với nhà trường.
Đặc biệt nếu trường hợp có trẻ nằm viện cấp cứu.
Phía bệnh viện nhà trường sẽ có thông báo trực tiếp.
Với phụ huynh học sinh.
Nhạy bén, quyết đoán, kiên cường, dũng cảm.
Đây chính là phẩm chất của người chiến sĩ.
Công an Nhân dân trên mặt trận đấu tranh.
Với tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Không chỉ quyết liệt trong thực hiện nhiệm vụ.
Mà ở cuộc sống thường nhật đã có.
Không ít câu chuyện khiến chúng ta cảm phục.
Về tinh thần hết lòng hết sức.
Tận tụy phục vụ nhân dân.
Ngay khi nhận được tin báo hay phát hiện ra.
Sự việc có người dân đang gặp nguy hiểm.
Tới tính mạng trên đường.
Cán bộ chiến sĩ công an đã.
Khẩn trương cứu người, giúp đỡ.
Người dân vượt qua cơn nguy kịch.
Việc làm của các anh đã được nhân dân.
Cảm kích, viết thư cảm ơn.
Việc tốt của người chiến sĩ công an.
Xuất phát từ trái tim, không mong được báo đáp.
Phát hiện một người đàn ông.
Ngồi phía sau xe máy bị co giật.
Ngã xuống, đập đầu vào nền đường.
Tình trạng nguy cấp có thể.
Nguy hiểm tới tính mạng.
Ngay lập tức, tổ công tác công an tỉnh Hòa Bình.
Xuống xe tiến hành sơ cứu.
Đồng thời dùng xe ô tô.
Đưa nạn nhân xuống trung tâm y tế.
Huyện Tân Lạc cấp cứu kịp thời.
Nạn nhân được hồi sức tích cực.
Hiện tại, sức khỏe đã bình phục.
Cảm kích trước nghĩa cử cao đẹp.
Của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hòa Bình.
Người nhà nạn nhân đã viết thư cảm ơn.
Tổ công tác và lãnh đạo công an tỉnh Hòa Bình.
Nơi đã rèn rũa.
Những chiến sĩ công an hết lòng.
hết sức tận tụy phục vụ nhân dân